Từ lời cầu cứu của một người cha tìm con gái bị nhốt trong quán karaoke và bị ép phục vụ bán dâm cho khách.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an huyện Tư Nghĩa đã khẩn trương điều tra và giải cứu được 8 nữ tiếp viên, đa số còn nhỏ tuổi.
Lời khai của các nạn nhân đã gây ra sự phẫn nộ về hành vi côn đồ của các đối tượng bảo kê hoạt động trái pháp luật.
Những ngày qua, ông Hồ Văn Lâm, 49 tuổi, ở xã Trà Sơn, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi, lo lắng tìm con gái mình là Hồ Thị Nhung, 16 tuổi.
Khi có thông tin con mình bị khống chế, nhốt trong một quán karaoke làm tiếp viên phục vụ bán dâm cho khách. Mấy ngày qua nghe tin con như vậy là vợ chồng cha mẹ là lo lắng không ăn uống được gì hết, ở nhà không được đi làm gì hết, lo lắng miết, mẹ nó ở nhà khóc hàng ngày miết, không ăn không uống, nằm ủ rũ miết.
Sau khi tiếp nhận đơn cầu cứu của ông Hồ Văn Lâm, ngày 10 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an huyện Tư Nghĩa khẩn trương điều tra xác minh.
Qua kiểm tra quán karaoke Hoàng Gia ở xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa, do đối tượng Phạm Ngọc Tiên, 27 tuổi, ở xã Nghĩa Thương trực tiếp quản lý điều hành.
Tại đây phát hiện 8 nhân viên nữ nhốt trong phòng.
Khi thấy lực lượng công an, các nhân viên vui mừng khi được giải thoát.
Rất nhiều nhân viên nữ bị thương tích đầy mình, trong đó có em Hồ Thị Nhung.
Em Đinh Thị Quý ở huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi cùng một số em gái nhỏ tuổi cũng bị lừa vào quán phục vụ khách và thường xuyên bị đánh đập, hành hạ.
Quá trình kinh doanh, Tiên giao cho Đạt trực tiếp trông coi, quản lý nhân viên nữ phục vụ tại phòng và theo dõi chở nhân viên đi bán dâm cho khách ở khách sạn.
Tất cả tiền của khách trả phục vụ nhân viên đều bị Tiên tịch thu lại.
Khi nhân viên không nghe lời bán dâm cho khách thì Tiên và Đạt đánh đập, đe dọa.
Không phải là tụi con không muốn nghỉ mà là tụi con nghỉ không được.
Vì họ ép buộc và đe dọa tụi con.
Cái ngày hôm nay tụi con ra đây, tụi con cũng không nghĩ là tụi con sẽ được ra thoát khỏi chỗ đó.
Bước đầu, cơ quan công an cũng đã đưa các nữ tiếp viên đi kiểm tra, giám định sức khỏe, thương tích.
Qua kiểm tra cơ sở karaoke, thu giữ nhiều phương tiện gây án đánh đập nhân viên.
Công an huyện Tư Nghĩa đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Phạm Ngọc Tiên để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.